Tiếp tục với những diễn biến mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo ghi nhận của phóng viên trong sáng ngày hôm nay 24 tháng 7.
Ngày đầu tiên Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại một số chợ dân sinh trên địa bàn, lượng hàng hóa khá dồi dào.
Thế nhưng vẫn xảy ra tình trạng người dân đi chợ khá đông, chưa đảm bảo việc giãn cách.
Tại các chợ trong sáng ngày hôm nay, người dân đi chợ từ sáng sớm để tránh tụ tập đông người.
Hôm nay ngày 24 tháng 7 cũng là ngày rằm nên chợ đã khá đông, đa số người dân đều đeo khẩu trang.
Một số mặt hàng như thịt lợn, thịt gia cầm, thủy cầm giá không biến động nhiều.
Các loại rau vẫn giữ giá, mặt hàng thủy sản khá đắt hàng và có sự tăng giá nhẹ so với trước.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội có 459 chợ, 28 trung tâm thương mại, 123.
Siêu thị, 1.800 cửa hàng tiện ích, 141 chuỗi, 2.382 điểm bán hàng hóa bình ổn giá.
Hàng chục nghìn cửa hàng tạp hóa sẵn sàng phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Do đó, người dân thủ đô không nên lo lắng, hoang mang, sợ thiếu thực phẩm bởi các chợ truyền thống.
Các siêu thị, các cửa hàng tiện lợi vẫn hoạt động bình thường, hàng hóa được cung ứng đầy đủ.
Ngoài ra còn có các sàn giao dịch điện tử, hệ thống phân phối hàng hóa online, giao hàng tận nơi.